Thông tin từ Công an huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam cho biết, khoảng 7 giờ 30 phút ngày 6 tháng 2.
Một chiếc xe ô tô đang lưu thông trên đường Hồ Chí Minh bất ngờ phát nổ làm hai người trên xe ô tô tử vong.
Xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát 81A 19215 chạy hướng từ thành phố Đà Nẵng đi Phước Sơn, Quảng Nam.
Khi đến km 1347+200 đường Hồ Chí Minh, chiếc xe bất ngờ phát nổ và bốc cháy, hậu quả làm hai người trên xe tử vong.
Chiếc xe cháy hoàn toàn, nhận được tin báo thì lực lượng chức năng đã kịp thời đến hiện trường tiến hành cứu nạn cứu hộ.
Điều tiết giao thông, đồng thời tổ chức điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.